Tập đoàn vận tải công nghệ Be Group đã tổ chức hoạt động Ngày hội gia đình nhân dịp Tết Trung thu năm nay.
Chương trình được tổ chức tại cả Hà Nội và Sài Gòn.
Đây là một hoạt động lớn thể hiện văn hóa doanh nghiệp mà Be Group đang nỗ lực xây dựng và khẳng định thương hiệu của mình.
Tại Hà Nội, chương trình được tổ chức tại công viên Yên Sở với sự có mặt của tất cả các gia đình tài xế của Be Group đang làm việc cho đơn vị khu vực miền Bắc.
Chương trình diễn ra với nhiều hoạt động vui chơi ngoài trời.
Chương trình là sự tri ân của Be Group với nhân viên và gia đình đối với những đóng góp của họ cho công ty thời gian qua.
Nói chung là tạo điều kiện cho tất cả anh em lái xe và đồng nghiệp mà gắn bó với công ty. Hai nữa là về vấn đề coi như là lái xe thì công ty cũng rất là hỗ trợ tất cả về mọi mặt. Con thấy rất vui ạ. Con muốn chuyến du lịch ạ. Tôi thấy hôm nay công ty tổ chức này thì tôi thấy nó cũng là một cái quan tâm đến đời sống tinh thần, trước tiên là tài xế xong đến gia đình thì nó cũng là một cái điều rất là vui.
Để đem lại không khí ấm áp đêm hội Trung thu, chương trình nhạc kịch và các chương trình ca nhạc cũng đã được thực hiện công phu.
Bên cạnh đó, nhân dịp này, tập đoàn còn trao những suất học bổng có giá trị cho con em tài xế Be Group và bốc thăm tặng chuyến du lịch miễn phí dành cho gia đình may mắn.
Chương trình Ngày hội gia đình là một trong những hoạt động được Be Group chú trọng và thể hiện.
Móng văn hóa doanh nghiệp mà Be Group định hình và xây dựng trong quá trình phát triển của mình.